Xin kính chào quý vị và các bạn.
Khô hanh, nắng mạnh không còn nữa.
Các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Chính thức bước vào kiểu thời tiết là nhiều mây, âm u.
Độ ẩm và nhiệt độ trên khu vực đồng loạt tăng lên.
Khiến cho cảm giác khó chịu cũng không còn nữa.
Nguyên nhân của tình trạng này là do khối không khí lạnh suy yếu và lệch đông.
Đẩy ẩm vào đất liền.
Cụ thể, nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới.
giao động là từ 23 đến 26 độ.
Sang đến ngày 13 tháng 12.
Khi không khí lạnh tăng cường xuống, nhiệt độ lại giảm nhanh.
Cao nhất là từ 20 đến 23 độ.
Khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ.
Cũng đang trong quá trình tăng nhiệt và tăng ẩm.
Thậm chí là nhiệt độ còn tăng mạnh hơn so với phía đông.
Ban ngày tiết trời khá ấm áp.
Với mức nhiệt trưa chiều giao động là từ 23 đến 26 độ.
Một vài nơi ở khu vực Tây Bắc còn xấp xỉ hoặc là trên 27 độ.
Từ ngày 13 do tác động của khối không khí lạnh.
Nên nhiệt độ giảm xuống mức là từ 21 cho đến 24 độ.
Vào thời điểm trưa chiều.
Xuôi xuống miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới phổ biến là không mưa, trời rét nhẹ.
Có nơi chỉ xe lạnh với nhiệt độ thấp nhất trong khoảng là từ 16 đến 19 độ.
Và cao nhất là từ 23 đến 26 độ.
Sau đó do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường.
Nên nhiệt độ giảm thêm.
Mức nhiệt thấp nhất trong khoảng là từ 15 đến 16 độ.
Và nhiệt độ trưa chiều phổ biến là dưới 24 độ. Khu vực còn lại.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trời vẫn có mưa rải rác.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Phú Yên.
Do sự tương tác giữa địa hình đón gió của dãy Trường Sơn.
Và gió đông bắc.
Nên tiết trời khá ẩm ướt.
Với sự xuất hiện của những cơn mưa ngắt quãng.
Nhưng không có khả năng xảy ra mưa lớn diện rộng.
Trời xe lạnh.
Khu vực các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới.
Phổ biến là không mưa, ngày có nắng nhẹ.
Và nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 30 độ.
Có nơi còn trên 31 độ.
Lên đến vùng cao Tây Nguyên.
Trong 3 ngày tới.
Thời tiết tại đây khá ổn định.
Trời hầu như là không mưa, ngày có nắng.
Và rét nhẹ về đêm và sáng.
với nhiệt độ thấp nhất là từ 16 đến 19 độ.
Và cao nhất phổ biến là từ 24 đến 27 độ.
Khu vực Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới trời cũng nắng nhiều.
Mưa rào chỉ xuất hiện cục bộ vào chiều tối.
Ở ven biển miền Tây.
Và cũng diễn ra trong thời đoạn ngắn.
Nên lượng mưa không nhiều.
Nhiệt độ về đêm và sáng phổ biến là từ 21 cho đến 24 độ.
Riêng các tỉnh ở miền Đông.
Có nơi còn dưới 22 độ.
Trời xe lạnh.
còn mắt ngày nhiệt độ đồng loạt tăng lên mức là từ hai mươi chín cho đến ba mươi hai độ
ở miền đông